Thưa quý vị, sau gần 30 giờ gây án dùng súng bắn vô cớ hai nữ công nhân đang làm vệ sinh môi trường đêm khuya.
Bị thương tích và tìm cách tẩu thoát khỏi Quảng Ngãi, hai đối tượng đã bị bắt giữ khi đang ẩn nấp trong rừng.
Với nhiều vết đạn vào chân, chị Lê Thị Minh Khải và chị Võ Thị Lưu là nhân viên công ty cổ phần môi trường đô thị Quảng Ngãi.
Đang được các y bác sĩ chữa trị.
Đó là những giây phút kinh hoàng khi hai chị bị hung thủ manh động dùng súng bắn. Trước tiên là nó đi tới là nó đánh bé kia trước. Nó đánh bé kia mà em quét rác em đi trước rồi em nhìn lại là em thấy nó đã quýnh bé đây em mới chạy lại. Em chạy tới đã gần tới nó thì cái cây súng nó đó ở trên người của nó hay sao á, thì em cũng không nhớ nữa, em cũng không biết nữa, nó đã bắn em rồi.
Sau khi bắn 4 phát vào chân hai chị công nhân này gây thương tích vào dạng sáng ngày 5 tháng 10.
Các đối tượng tìm cách bỏ trốn.
khỏi tỉnh Quảng Ngãi. Ngay sau đó, lực lượng công an đã vào cuộc truy lùng.
Sau 30 giờ lần theo các dấu vết, các trinh sát đã nhanh chóng phát hiện và bắt giữ được hai đối tượng.
Khi đang trên đường lên Tây Nguyên lẩn trốn.
Các đối tượng là Trần Viết Đông và Nguyễn Đức Nga đều trú tại tỉnh Quảng Nam.

Em thấy là cái lực lượng công an của mình rất là tích cực trong cái vấn đề mà để mà tìm kiếm tội phạm.
Công an tỉnh Quảng Ngãi cũng đã khám xét nơi ở của các đối tượng và thu giữ được súng gây án.
Tòa án nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm đối với Đặng Đăng Phước.
Sinh năm 1963, trú tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Từ năm 2019 đến tháng 8 năm 2022, Phước đã đăng tải chia sẻ hơn 200 bài viết.
Có nội dung công kích lãnh đạo cấp cao và chính quyền.
Xuyên tạc tình hình kinh tế, chính trị, xã hội trong nước, bôi nhọ, nói xấu lực lượng công an.
Tham gia các hội nhóm diễn đàn trên mạng xã hội để ủng hộ hoạt động của các nhóm chống đối.
Cũng như tìm cách lôi kéo những đối tượng bất mãn, chống đối.
Tham gia các hoạt động gây phức tạp về an ninh trật tự.
Xuyên tạc chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước.
Dù đã nhiều lần được tuyên truyền nhắc nhở nhưng đối tượng không chấp hành.
Xét thấy các cơ quan chức năng đã thực hiện tố tụng đúng quy định.
Hội đồng xét xử đã tuyên y án sơ thẩm 8 năm tù về tội làm, tàng trữ, phát tán.
Hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đối với Đặng Đăng Phước.
Chuyên án tín dụng đen với 15 đối tượng liên quan đến hoạt động liên tỉnh.
Có hành vi cho vay nặng lãi với lãi suất từ 110% đến 360% một năm.
Vừa được công an tỉnh Quảng Bình triệt phá thành công.
Bắt đối tượng cầm đầu chủ mưu là Đặng Ngọc Đức, trú tại Quảng Nhân, Quảng Xương, Thanh Hóa.
Đồng loạt khám xét khẩn cấp tại 3 điểm ở tỉnh Quảng Bình và 2 điểm ở tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng đã làm rõ 15 đối tượng ở các tỉnh phía Bắc.
Vào hoạt động tín dụng đen tại các tỉnh miền Trung.
Bước đầu làm rõ, các đối tượng đã khai nhận từ đầu năm hai nghìn.
Đến nay đã cho hàng trăm người trên địa bàn tỉnh Quảng Bình vay số tiền lên đến 3 tỷ đồng.
Với lãi suất từ 110% đến 360% một năm.
Đối với các bị hại vay nợ, khi chưa kịp trả tiền thì các đối tượng này sẽ nhắn tin khủng bố.
Đe dọa và ném chất bẩn vào nhà các nạn nhân.
Trước đó ngày 3 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Bình.
Cũng đã bắt khởi tố đối tượng Dương Văn Tính, chú thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Trong khoảng thời gian từ tháng 7 năm 2022 đến tháng 8 năm hai nghìn.
Đối tượng Dương Văn Tính đã cho nhiều người vay lãi nặng trên địa bàn tỉnh.
Với lãi suất từ 109,5% đến 255,5% một năm.
Cơ quan điều tra đã thu thập tài liệu đối với 6 người đã vay 435 triệu.
Và thu lợi bất chính gần 43 triệu đồng.
Tổ chức đánh bạc và cho người cảnh giới nghiêm.
Xung quanh có tường bao bọc nhưng vẫn không qua mắt được lực lượng chức năng.
Nhóm đối tượng lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Đã bị phát hiện bắt quả tang.
Lực lượng trinh sát hình sự mật phục kiểm tra tại khu nhà mồ thuộc ấp.
Hiếu Minh B, xã Hiếu Nhơn, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Phát hiện bắt giữ 8 đối tượng, 7 nữ, 1 nam.
trú tại tỉnh Đồng Tháp, Vĩnh Long và thành phố Cần Thơ.
Đang tụ tập lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bộ lắc tài xỉu.
Ba bộ lắc bầu cua, một bộ bài tay, 5 điện thoại di động.
Cùng số tiền trên người của các đối tượng là trên 25 triệu đồng.
Thưa quý vị, vừa xảy ra một vụ cháy xe container trên cao tốc.
Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây vào khoảng 6 giờ 40 phút sáng nay.
Xe container kéo theo rơ móc lưu thông trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh.
Long Thành Dầu Giây theo hướng từ thành phố đi tỉnh Đồng Nai.
Khi xe vừa qua trạm thu phí Long Phước khoảng 200 m trên cầu Long Thành.
Tại km 11+400 bất ngờ đầu xe bốc khói.
Sau đó nam tài xế dừng xe gấp xuống xe.
Kiểm tra thấy lửa bắt đầu bùng phát.
Tài xế tìm cách dập lửa tại chỗ nhưng bất thành.
Lực lượng chữa cháy của trạm thu phí đến làm nhiệm vụ.
Nhưng ngọn lửa đã lan nhanh, cột khói bốc cao.
Sau ít phút, đầu xe container bị ngọt lửa bao trùm.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thành phố Thủ Đức đã điều xe chữa cháy và cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Tuy nhiên, đầu xe container đã bị thiêu dụi hoàn toàn.
Vụ việc khiến giao thông trên tuyến cao tốc bị ùn tắc kéo dài hơn 9 giờ cùng ngày.
Từ thực tế công tác kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy đối với loại hình chung cư.
Nhà ở xã hội, khu nhà ở tập thể, có thể thấy rằng là ý thức của một số người dân sinh sống.
Tại đây vẫn chưa cao. Cùng với sự xuống cấp của công trình khiến cho nguy cơ cháy ngày càng tăng cao.
Do đó, việc kiểm tra và cảnh báo sớm nguy cơ sẽ góp phần chấn chỉnh.
Hạn chế cháy nổ với loại hình này.
Ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng.
Hạ tầng công trình xuống cấp trầm trọng, các điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy không đảm bảo.
Hệ thống điện chằng chịt, người dân tự ý câu dẫn, đấu nối.
Hàng loạt nguy cơ cháy nổ hiện hữu tại các khu nhà ở tập thể cũ được xây dựng trước năm.
1975 tại thành phố Đà Nẵng.
Một số nhà tập thể đã hóa giá từng hộ gia đình.
Không có cái vấn đề mà mình kiến nghị cho một cái đơn vị quản lý cụ thể nào có.
Chỉ trên tinh thần là hướng dẫn cho tất cả các hộ gia đình.
Riêng từng hộ gia đình trang bị phương tiện và thông dụng và một số kỹ năng.
Và trang bị khẩu trang mặc trùm độc để đảm bảo công tác mà thoát nạn hay là có xử lý sự cố.
Phức tạp nhất bây giờ là khu vực để xe tại tầng.
Thì khi đó thì hộ gia đình như này sẽ thoát theo hướng nào?
Tập huấn kỹ năng và yêu cầu trang bị mặt nạ thang dây để thoát nạn là giải pháp tình thế.
Song rất cần thiết đối với các khu nhà tập thể cũ này.
Qua kiểm tra, tổ liên ngành cũng tuyên truyền vận động mở lối thoát nạn thứ hai.
Và cảnh báo sớm nguy cơ để nâng cao ý thức của người dân.
Tiếp tục kiểm tra tại chung cư cao tầng nhà ở xã hội.
Rất nhiều tồn tại phòng cháy chữa cháy do ý thức và thói quen sinh hoạt.
Như tập kích vật dụng chắn lối thoát nạn hành lang chung cư.
Bố trí am thờ dày đặc, lối thoát thứ hai bị bịt kín bằng khung sắt.
Hay việc sử dụng điện của người dân.
Ban đêm thì người ta thường thường tận dụng cái quỹ thời gian ban đêm.
Để sạc những xe đạp điện tại khu vực tầng hầm.
Thì trong quá trình kiểm tra thì cũng có kiến nghị với ban quản lý.
Và nhà trưởng khuyến cáo không nên để người dân sử dụng sạc cắm qua đêm.
Và phải sử dụng cấm xe điện đúng nơi quy định.
Cần có cái quy định cụ thể để chúng ta có những cái cơ chế xử lý.
Tại vì riêng đối với chung cư nhà ở xã hội thì trong thiết kế là không có cái chỗ để xe ô tô.
Nhưng mà giờ sau thời gian này thì người dân cũng có các phương tiện đó.
Và đậu đỗ.
Ảnh hưởng đến cái lối nếu mà có cháy xảy ra.
Thì xe của lực lượng phòng cháy chữa cháy rất khó tiếp cận với hiện trường.
Khu chung cư nhà ở xã hội cao tầng, khu nhà ở tập thể đa phần đã xuống cấp.
Và tồn tại nhiều bất cập liên quan đến phòng cháy chữa cháy.
Qua kiểm tra, công an các đơn vị địa phương đã đề xuất và yêu cầu đơn vị quản lý.
Có biện pháp khắc phục các thiếu sót.
Công an quận Sơn Trà đã quản lý khu chung cư này.
Và đã làm việc với Trung tâm Phát triển nhà để đầu tư các hạng mục.
Thì hiện nay là cái đầu tư của trung tâm đã có phần tiến triển.
Đặc biệt những chung cư 5 tầng.
Thì trung tâm đã tổ chức lắp các thiết bị báo cháy tự động.
Từ căn hộ cho đến khu vực để xe.
Và khắc phục lại các hệ thống bơm chữa cháy các chung cư block 12 tầng.
Thì trung tâm đã lắp hệ thống hút khói hành lang.
Và lắp lại hệ thống.
Bơm chữa cháy, các hệ thống bơm chữa cháy và bơm nổ.
Cháy nổ là điều không mong muốn.
Hơn bao giờ hết, ý thức của mỗi người dân vẫn là yếu tố quan trọng hàng đầu.
Chỉ khi nguy cơ cháy được hạn chế thì các tình huống cháy nổ mới được kiềm chế.
Trịnh Tuấn Anh, chú tỉnh Thanh Hóa, nguyên quản lý kho chuối.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn chuối Gia Huy Phát.
Vừa bị công an tỉnh Hậu Giang bắt giữ để điều tra về tội tham mô tài sản.
Theo hồ sơ vụ án.
Tháng 8 năm 2022, công ty trách nhiệm hữu hạn chuối Gia Huy Phát.
Phát hiện Trịnh Tuấn Anh không rõ ràng minh bạch về tài chính trong quản lý.
điều hành hoạt động kinh doanh kho chuối của công ty.
Tại ấp Phú Xuân, thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Nhưng Tuấn Anh không giải trình hợp lý và tự ý nghỉ việc.
Từ đơn tố cáo của công ty trách nhiệm hữu hạn chuối Gia Huy Phát.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang vào cuộc.
Và bước đầu xác định từ tháng 5 năm 2020 đến tháng 8 năm 2022.
Trịnh Tuấn Anh đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Đã chiếm đoạt của công ty tổng cộng hơn 1,5 tỷ đồng.
Khám xét nơi ở của Tuấn Anh tại ấp Phú Xuân A, thị trấn Mái Dầm.
Cơ quan điều tra thu giữ nhiều sổ sách, tài liệu liên quan.
Lợi dụng sự cả tin của nhân viên cơ sở bán sắt.
Hồng Quang Hữu đã dùng thủ đoạn gian dối.
Để chiếm đoạt sắt của cơ sở đem bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam.
Đối với Hồng Quang Hữu, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định.
Trưa ngày 19 tháng 7, Hữu điều khiển xe mô tô đến xưởng cán tôn.
Thuộc xã An Hảo, thị xã Tịnh Biên và đặt mua 57 cây sắt các loại.
Giao tới công trình đang làm tại khu vực rừng tràm Trà Sư.
Trước khi đi, Hữu cho số điện thoại để trao đổi mua sắt với nhân viên của xưởng.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, nhân viên xưởng gọi điện cho Hữu để giao sắt.
Hữu đón và hướng dẫn nhân viên đưa hết số sắt và lưới B40 trên.
Xuống bãi đất trống gần công trình rồi hứa sẽ chuyển khoản trả tiền.
Sau đó Hữu bán toàn bộ số hàng trên được 13 triệu đồng.
Rồi chiếm đoạt số tiền đó.
Sau khi biết hành vi của mình bị tố giác.
Ngày 2 tháng 8, Hữu đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tịnh Biên đầu thú và khai nhận.
Cũng bằng thủ đoạn trên, Hữu còn thực hiện chót lọt nhiều vụ khác.
Tại nhiều tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Không gian mạng đang dần trở thành môi trường thuận lợi.
Để các loại đối tượng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Như đánh bạc, lừa đảo, gây phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Trên cơ sở chủ động nhận diện tình hình.
Lực lượng công an tỉnh Sóc Trăng đã tăng cường công tác phát hiện đấu tranh.
Ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật trên môi trường mạng.
Bên cạnh đó cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến người dân.
Nhằm nâng cao nhận thức, chủ động phòng ngừa đối với các đối tượng này.
Đường dây đánh bạc qua mạng bằng hình thức cá cược.
Dựa vào kết quả xổ số kiến thiết của các tỉnh thành.
vừa được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng triệt phá.
Dữ liệu được cơ quan điều tra khôi phục cho thấy.
Các nghi can đã giao dịch hơn 1.000 tỷ đồng.
Cảnh sát khám xét hơn 10 địa điểm.
Chủ mưu và cầm đầu đường dây tại Sóc Trăng là Nguyễn Thanh Nhàn.
Tuổi, ngụ tại phường 4, thành phố Sóc Trăng.
Thời gian qua thì đơn vị chúng tôi có xác lập cái chuyên án.
Và triệt xóa được cái điểm đánh bạc lợi dụng cái không gian mạng.
Để nó chuyển tiền rồi chuyển cái số cho nhau.
Và hiện nay cái đối với vụ việc này đó thì.
Tụi tôi đã khởi tố, truy tố là 27 đối tượng.
Còn số còn lại thì chúng tôi đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Không chỉ đánh bạc, tội phạm trên không gian mạng.
Thời gian qua đã đẩy mạnh các hoạt động.
Nhằm lừa đảo người dân dưới nhiều hình thức.
Nếu người dân không tỉnh táo, có thể sẽ sập bẫy các đối tượng này.
Điển hình như các cái thủ đoạn.
Như là cái lợi dụng cái trang Zalo, Facebook của các bị hại đó.
Thì họ sẽ thâm nhập vào chiếm quyền điều hành.
Sau đó thì sẽ gửi tất cả các tin nhắn đến đối với các người thân quen.
Để mà nhờ mượn tiền.
Hai nữa là cái thông qua và cái yêu cầu của cái công nhân đó.
Đa số là lực lượng công nhân thì có cái nhu cầu vay tiền.
Thì họ sẽ lợi dụng đó là nói với cái thủ tục đơn giản.
Sau đó sẽ chuyển một số tiền khoảng từ 1 đến 2 triệu để ứng trước.
Qua hệ thống Zalo, trên các fanpage hay tới tận ấp, tận khu.
Công an tỉnh Sóc Trăng đã đẩy mạnh tuyên truyền.
Để nhân dân nhận biết các phương thức, thủ đoạn của loại tội phạm này.
Nhằm nâng cao ý thức phòng ngừa và cảnh giác.
Vừa có điện thoại rồi xem báo đài.
Nói chung là đa số là người dân ta nhận thức rõ nét.
Đến nay thì nói chung là địa phương cũng nhận thức cao.
Cũng chưa có ai mà bị lừa đảo qua cái.
Trên mạng là bây giờ có nhiều lừa đảo.
Thì bây giờ mình phải cảnh giác.
Chứ phải nghe công an tuyên truyền vậy thôi.
Mấy cái điện thoại là số lạ gọi là nhiều lắm đó.
Nhưng mà chị nói thấy số lạ rồi chị sợ vậy đó.
Nhiều khi bắt lên thì nó nói này kia rồi sợ rồi không có nghe đâu.
Cơ quan công an nhận định.
Hoạt động của các loại tội phạm trên không gian mạng trong nhiều lĩnh vực.
Đang có sự biến tướng và diễn biến phức tạp.
Vì vậy, ngoài việc đấu tranh của lực lượng công an.
Mỗi người dân cần cẩn trọng với các giao dịch.
Trên không gian mạng, tránh tình trạng tiền mất, nợ mang.
Tòa án nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm.
Đối với Đặng Đăng Phước, sinh năm 1963.
Trú tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Từ năm 2019 đến tháng 8 năm 2022.
Phước đã đăng tải chia sẻ hơn 200 bài viết.
Có nội dung công kích lãnh đạo cấp cao và chính quyền.
Xuyên tạc tình hình kinh tế, chính trị, xã hội trong nước.
Bôi nhọ, nói xấu lực lượng công an.
Tham gia các hội nhóm, diễn đàn trên mạng xã hội.
Để ủng hộ hoạt động của các nhóm chống đối.
Cũng như tìm cách lôi kéo những đối tượng bất mãn, chống đối.
Tham gia các hoạt động gây phức tạp về an ninh trật tự.
Xuyên tạc chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước.
Dù đã nhiều lần được tuyên truyền, nhắc nhở.
Nhưng đối tượng không chấp hành.
Xét thấy các cơ quan chức năng đã thực hiện tố tụng đúng quy định.
Hội đồng xét xử đã tuyên y án sơ thẩm 8 năm tù.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin.
Tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đối với Đặng Đăng Phước.
Thời gian qua, hoạt động thiện nguyện đã trở thành một phong trào.
Có sức lan tỏa sâu rộng trong toàn xã hội.
Nhằm kịp thời hỗ trợ, sẻ chia, giúp đỡ với những khó khăn cho người nghèo.
Người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Các địa bàn vùng sâu vùng xa còn thiếu thốn về vật chất.
Tuy nhiên gần đây, trên địa bàn tỉnh Sơn La đã xuất hiện một nhóm đối tượng.
Lợi dụng hoạt động thiện nguyện để tuyên truyền đạo trái pháp luật.
Rụ rỗ, lôi kéo nhân dân.
Lực lượng công an đã nhanh chóng phát hiện, ngăn chặn.
Và có hình thức xử lý đối với nhóm đối tượng này.
Vào giữa tháng 9 vừa qua, gia đình ông Quảng Văn È.
Và một số hộ dân ở bản Hủy Ban, xã Mường Trai, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Đã được một nhóm đối tượng tự giới thiệu là nhóm thiện nguyện.
Đến tặng quà cho các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn trong bản.
Quà của nhóm từ thiện này gồm một chiếc áo phao và một chiếc đài có gắn thẻ nhớ.
Hôm đấy là có bốn đối tượng về ở trong bản, là theo nó.
Ý định của nó là theo cái kêu gọi của chủ trương đường lối của Đảng là nhà gọi là bảo là nhà từ thiện.
Lấy quà là 9 cái đài mà 10 áo phao để tặng cho các cháu là hộ nghèo ở trong bản Bản Ban. Nhưng mà.
Và Đảng, Nhà nước mà các tổ chức xã hội, tôi báo luôn cho Đảng ủy, chính quyền và công an xã để là kịp thời ngăn chặn những cái đối tượng là lôi kéo con em các dân.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng là nhắm đến những người dân ở khu vực vùng sâu, vùng xa.
Vùng hẻo lánh biệt lập, không có sóng điện thoại và điện lưới.
Trình độ dân trí còn.
Hạn chế, đời sống còn khó khăn lạc hậu.
Để tuyên truyền, rụ rỗ, lôi kéo những người dân này theo tổ chức tôn giáo trái phép.
Xuyên tạc đường lối chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Nhằm chống phá cách mạng Việt Nam, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự tại địa bàn.
Các đối tượng nó vào với các thủ đoạn và hành vi là lợi dụng các hoạt động từ thiện.
Để tặng kèm các cái loa cầm tay rồi thẻ nhớ.
Có nội dung tuyên truyền.
Về Kinh Thánh và các cái nội dung này là chưa được kiểm duyệt.
Sau khi nắm được thông tin tình hình, chúng tôi đã chủ động tham mưu cho huyện ủy.
Ủy ban nhân dân huyện chỉ đạo cấp ủy chính quyền xã tổ chức xuống địa bàn.
Để nắm thông tin, tuyên truyền vận động, không nghe, không tin theo những cái luận điệu.
Tuyên truyền trái pháp luật. Đồng thời chúng tôi cũng đã chỉ đạo các bộ phận nghiệp vụ.
Rồi công an xã xuống địa bàn để nắm chắc tình hình ở cơ sở.
Sự áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để xác minh làm rõ.
Các đối tượng có hành vi vi phạm, đồng thời là tuyên truyền vận động.
Giao nộp những cái thiết bị phương tiện mà có những vi phạm.
Đồng thời, trong thời gian tới chúng tôi sẽ tiếp tục tăng cường bám nắm địa bàn.
Ở cơ sở, không để phát sinh điểm nóng phức tạp về an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Để nâng cao nhận thức cảnh giác cho bà con nhân dân, nhất là ở các địa bàn vùng sâu.
Vùng xa, lực lượng công an đã phối hợp với cấp ủy chính quyền xã tăng cường công tác.
Tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về tín ngưỡng tôn giáo, cảnh báo về hậu quả.
Tác hại và những phương thức thủ đoạn hoạt động của các hội nhóm liên quan đến tổ chức tôn giáo.
Trái phép để người dân nhận biết, cảnh giác, phòng ngừa, không nghe, không tin.
Không tham gia các tổ chức này, hướng dẫn bà con tăng năng suất lao động, chăn nuôi phát triển.
Kinh tế, chủ động tốt công tác nắm tình hình địa bàn, không để hình thành điểm nóng.
Phức tạp về an ninh trật tự.
Tin cập nhật về cơn bão số 4, hiện bão số 4 đang giật cấp 14, di chuyển theo hướng Tây.
Tốc độ khoảng 10 km trên giờ. Trên biển, vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh cấp 7, cấp 9, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 14, biển động dữ dội.
Các lực lượng chức năng tổ chức quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi, thông báo cho chủ phương tiện.
Thuyền trưởng biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của bão số 4 để chủ động phòng tránh.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của bão số 4, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, các bộ, ngành chỉ đạo thực hiện việc theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão số 4.
Tổ chức kiểm đếm, quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi, thông báo cho chủ các phương tiện, thuyền trưởng.
Các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của bão để chủ động phòng tránh.
Thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.